Chín tháng đầu năm, cả nước đã xảy ra hơn 2.500 vụ cháy, con số này đã giảm so với cùng kỳ năm trước.
Đây là kết quả đáng ghi nhận nhờ những nỗ lực của lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và ngày hôm nay, ngày 4 tháng 10, ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy, mời quý vị khán giả cùng theo dõi tổng hợp sau đây của chúng tôi.
So sánh với cùng kỳ năm trước, tổng số vụ cháy và các thiệt hại về người và tài sản đều giảm.
Tại quận Thanh Xuân, Hà Nội, các lớp tập huấn cho người dân xử lý tình huống khi xảy ra cháy diễn ra thường xuyên. Mọi người đi đông lắm, cũng có những cái thực hành rồi có những cái mà vận động mọi người là thi đua để thực hiện và sử dụng những cái phương tiện để.
Chữa cháy đó. 284 trường hợp đã bị tạm đình chỉ.
Đình chỉ hoạt động hơn 250.
Cơ sở có vi phạm phòng cháy chữa cháy trên cả nước.
Thế nhưng cũng có những cơ sở đã bị tạm đình chỉ nhưng vẫn bất chấp hoạt động.
Hậu quả đã xảy ra những vụ cháy nghiêm trọng gây thiệt hại về người và tài sản, như vụ cháy tại kho hóa chất ở phường Thượng Thanh, quận Long Biên.

cơ sở đã bị tạm đình chỉ
Điển hình là vụ cháy hơn 100 ha hồi tháng 6 vừa qua ở các huyện thuộc Hà Tĩnh và Nghệ An mà nguyên nhân chính là do hành vi bất cẩn của người dân.
Bởi vậy, việc nâng cao nhận thức của người dân đối với phòng chống cháy nổ vẫn cần được đặc biệt tăng cường.